thưa quý vị trong khi toàn tỉnh bắc ninh đang nỗ lực phòng chống dịch bệnh covid mười chín

Lấy cắp. Hải thỏa thuận với 5 đối tượng sẽ ăn chia 50% sau khi bán lấy tiền số dây cáp trộm cắp được. Thưa quý vị, trong khi toàn tỉnh Bắc Ninh đang nỗ lực phòng chống dịch bệnh COVID-19, nhưng chủ khách sạn Relax Hotel tại thôn Đông, xã Hoàn Sơn, huyện Tiên Du vẫn chứa chấp 11 thanh niên tụ tập sử dụng ma túy trong mùa dịch. Ngày 9 tháng 6 năm 2021, Công an huyện Tiên Du kiểm tra khách sạn Relax Hotel tại thôn Đông, xã Hoàn Sơn, huyện Tiên Du.
Do Trần Viết Cường, 41 tuổi và vợ là Lường Thị Yến, 27 tuổi ở Phù Lộc, Phù Trần.
Thị xã Từ Sơn trực tiếp quản lý và điều hành.
Phát hiện 11 đối tượng đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai gói ni lông chứa hơn 2,4 gram ketamin.
Một đĩa xứ trên có chất bột bám dính và một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, 11 người trên đều dương tính với ma túy.
Qua đấu tranh, cơ quan công an đã làm rõ chủ quán Lường Thị Yến có hành vi mua bán chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng Trần Viết Cường là chồng của Yên có.
Sử dụng trái phép chất ma túy và 5 đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng và xử lý theo quy định của pháp luật.
Các vụ việc trồng cây có chứa chất gây nghiện như cây thuốc phiện, cây cần sa.
Sau khi được lực lượng chức năng phát hiện đều bị xử lý nghiêm.
Nhưng tình trạng này vẫn diễn ra và các đối tượng luôn tìm mọi thủ đoạn tinh vi hơn để che giấu hành vi của mình.
Điều này càng đòi hỏi công tác đấu tranh nắm tình hình địa bàn của lực lượng chức năng cần phải được đẩy mạnh hơn nữa.
Đặc biệt, chế tài cũng cần phải được nâng lên để đủ sức răn đe ngăn chặn.
Quay trở lại vụ việc đối tượng người nước ngoài trồng tới hàng trăm cây cần sa.
Trên địa phận bãi giữa sông Hồng thuộc địa bàn phường Ngọc Thụy, quận Long Biên, Hà Nội.
Đây không phải là vụ việc duy nhất trên địa bàn được lực lượng chức năng phát hiện thu.

Toàn bộ tang vật thì vẫn đang niêm phong.
Đối tượng và hồ sơ liên quan thì chuyển cho cơ quan điều tra theo thẩm quyền.
Và cũng từ cái việc này thì với cái đặc thù vùng bãi giữa nó rất là rộng.
Chúng tôi cũng đã chủ động tham mưu với Đảng, chính quyền.
Để có cái việc mà chủ động trong công tác quản lý đất đai.
Cũng như là các vi phạm ngoài vùng bãi, có biện pháp xử lý kịp thời.
Thời gian qua, lực lượng chức năng tại nhiều địa phương đã tăng cường công tác trinh sát, bám địa bàn.
Nhanh chóng phát hiện và thu giữ các loại cây như thuốc phiện và cần sa.
Nhưng để che mắt lực lượng chức năng.
Nhiều đối tượng tái trồng có nhiều cách thức tinh vi.
Như lựa chọn địa bàn trồng ở vùng xa xôi, hẻo lánh, trồng xen canh trong vườn ở khu xa dân cư.
Không chỉ đồng bào dân tộc thiểu số, dân tộc vùng cao trồng cây cần sa.
Mà thời gian gần đây ấy, thì cơ quan chức năng đã phát hiện ra một số các trường hợp mà tự ý.
Xem thường pháp luật và thực hiện trồng cây cần sa, cây anh túc.
Và một số cây có chất gây nghiện tại thủ đô Hà Nội.
Tôi có thể là điểm qua một số nguyên nhân chính.
Thứ nhất là từ cái sự xem thường pháp luật của các đối tượng.
Thứ hai là từ cái lợi ích mà các đối tượng trồng cây cần sa, cây thuốc.
Và một số loại cây có chất gây nghiện thu lại được.
Và cái thứ ba là một số đối tượng trồng cây cần sa tại Hà Nội là có biểu hiện của việc nghiện.
Thì họ tự trồng cây này để tự phục vụ cho cái việc sử dụng cái chất kích thích của mình.
Từ lâu, pháp luật Việt Nam đã nghiêm cấm.
Mọi hình thức, mục đích việc trồng cây thuốc phiện và các loại cây có chứa chất ma túy khác.
Mức xử phạt đối với hành vi trồng các loại cây này cũng đã có.
Tuy nhiên, theo luật sư Nguyễn Văn Thành.
Để phù hợp hơn với thực tế thì cũng cần phải sửa đổi.
Và nâng mức xử phạt để đủ sức răn đe.
Tôi cho rằng là cái định lượng về để mà xác định cái dấu hiệu xử lý trách nhiệm hình sự.
Đối với các cái hành vi này thì nó đang còn tương đối định lượng và tương đối lớn.
ví dụ theo quy định tài liệu hai trăm bốn mươi bảy
247 quy định rằng là một trong những dấu hiệu để cấu thành cái tội này ấy.
Là phải trồng từ 500 cây cần sa.
Trở lên chẳng hạn. Cho nên tôi cho rằng.
Là các nhà làm luật, luật pháp.
Nên xem xét sửa đổi và bổ sung.
47 về giảm cái giá trị định lượng xuống.
Ngoài ra thì cái giá trị mà để xử lý vi phạm hành chính.
Tôi cho rằng là cũng tương đối thấp.
Theo quy định hiện hành.
Bây giờ là trong trường hợp mà không xử lý.
Trách nhiệm hình sự đối với các đối tượng ấy.
Thì chỉ bị xử phạt vi phạm hành chính.
Với giá trị từ 2 đến 5 triệu đồng.
Giá trị đó là tương đối thấp.
Và nó không đủ cái sức răn đe.
Nếu không có chế tài xử lý mạnh.
Các đối tượng trồng cây thuốc phiện, cây cần sa.
Thì sẽ không đảm bảo tính răn đe, phòng ngừa.
Kể cả những đối tượng trồng với quy mô nhỏ.
Có như vậy mới chấm dứt tình trạng trồng cây.
Có chứa chất ma túy.
Tại một số nơi như hiện nay.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn.
Cùng điểm qua các số báo nổi bật ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, báo Lao động thông tin.
Về việc xuất hiện nhiều lời mời.
Các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Mua, nhập khẩu vaccine phòng covid mười chín.
Hoặc tiêm chủng cho người lao động, đối tác, khách hàng.
Bộ Y tế đã đưa ra thông tin cảnh báo lừa đảo.
Theo thông tin một số tổ chức cá nhân.
Tự nhận tiếp cận được nguồn vaccine của các hãng sản xuất.
Hoặc mua lại của một số nơi dư thừa.
Nhiều người dân cũng nhận được lời mời đăng ký.
Tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Thông qua những hình thức quảng bá khác nhau.
Vaccine được tiêm chủng miễn phí cho người dân.
Do vậy, mọi người dân cần bình tĩnh.
Hãy chờ đợi đến lượt mình được tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Khi cơ quan y tế thông báo.
Người dân cần cảnh giác trước những lời mời.
đăng ký tiêm vaccine phòng covid mười chín
Lan truyền trên mạng xã hội, tin nhắn, tờ rơi.
Và các hình thức quảng cáo khác.
Người dân chỉ đi tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Tại các cơ sở y tế, cơ sở đào tạo y dược.
Và các cơ sở điểm tiêm chủng.
Được Bộ Y tế cấp phép.
Báo Kinh tế và Đô thị thông tin.
Lợi dụng tâm lý lo lắng.
Sợ nhiễm dịch covid mười chín của người dân.
Nhiều đối tượng đã giao bán trên mạng xã hội.
Các bộ kit test COVID-19 xách tay.
Với lời quảng cáo có khả năng ra kết quả nhanh.
Nhưng thực tế.
Những bộ kit test xét nghiệm này chính xác đến đâu?
Lại chưa được cơ quan chức năng kiểm chứng.
Theo thông tin gần đây.
Bộ kit test nhanh covid.
đang được xét nghiệm
Được giao bán tràn lan trên mạng xã hội.
Và trang thương mại điện tử.
Có nguồn gốc xuất xứ khác nhau.
Nhiều người do nhu cầu cá nhân.
Nên đã tự mua các sản phẩm này về để sử dụng.
Còn thực chất là sản phẩm đạt chuẩn hay không.
Thì họ cũng không rõ.
Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường.
Thành phố Hà Nội Nguyễn Minh Hùng thông tin.
Đây là hoạt động quan trọng.
Nhằm ngăn chặn tình trạng lợi dụng dịch covid mười chín.
Để buôn bán trang thiết bị y tế không rõ nguồn gốc.
Thu lời bất chính.
Ảnh hưởng đến việc phòng chống covid mười chín.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn cho biết.
Hiện tại nước ta chỉ có chủ trương.
Tăng cường năng lực xét nghiệm.
Tại các tỉnh, thành phố và tại các cơ sở y tế.
Để chủ động tấn công phòng chống dịch.
Tăng cường truy vết bằng xét nghiệm.
Trong trường hợp cần thiết.
Bộ Y tế không khuyến khích người dân tham gia xét nghiệm.
Và tự xét nghiệm sàng lọc SARS cov hai.
Bởi lẽ nếu xét nghiệm có kết quả âm tính.
Sẽ gây ra tâm lý chủ quan lơ là trong phòng chống dịch.
Báo Kinh tế và Đô thị cuối tuần thông tin.
Những vụ đánh bạc chơi lô đề quy mô tiền tỷ.
Thời gian qua gây ra nhiều hệ lụy.
Ảnh hưởng lớn đến an ninh trật tự địa phương.
Gây bức xúc trong dư luận.
Vấn nạn này đòi hỏi phải có liệu pháp đặc trị hơn nữa.
Từ phía các cơ quan chức năng.
Theo thông tin, chơi lô đề trái phép.
Đang ngày càng biến tướng, diễn ra dưới mọi hình thức.
Và ở khắp mọi lúc mọi nơi.
Thậm chí hiện nay phổ biến việc đánh bạc.
Dưới hình thức lô đề quy mô tiền tỷ mỗi ngày.
Mới đây, Công an thành phố Hà Nội đã triệt phá.
Ổ nhóm tội phạm tổ chức đánh bạc.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lên đến gần 1.200 tỷ đồng.
Thực trạng đánh bạc bằng hình thức lô đề.
Diễn biến ngày càng phức tạp.
Gây mất an ninh trật tự trên các địa bàn.
Vấn nạn lô đề để lại nhiều hậu quả nặng nề cho gia đình.
Nhiều gia đình ly tán đổ vỡ.
Vì vợ chồng con nghiện chơi lô đề.
Làm khuynh gia bại sản.
Giám đốc công ty luật Hừng Đông.
Luật sư Nguyễn Hữu Toại cho rằng.
Các cơ quan chức năng cần đẩy nhanh điều tra.
Một số vụ án lớn đưa ra xét xử công khai.
Nghiêm minh để phòng ngừa và răn đe chung.
Bên cạnh đó.
Tăng hình phạt đối với các tội phạm về đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc để răn đe phòng ngừa.
tiếp theo chương trình an ninh ngày mới
Mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin đáng chú ý khác.
Trong Sáng Phương Nam.
Với biên tập viên Kim Thảo.
Xin mời chị Kim Thảo.
Xin được cảm ơn biên tập viên Hiền Minh và Kim Thạch.

Gặp khó khăn do dịch Covid-19.
Và với hơn 42.500 người mất việc.
Hoặc là ngừng việc từ đầu năm đến nay.
Và thông tin trên vừa được.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Thành Phong công bố.
Tại hội nghị gặp gỡ doanh nghiệp trên địa bàn.
Bị ảnh hưởng bởi Covid-19.
Diễn ra tại Ủy ban Nhân dân thành phố.
Vào sáng ngày 10 tháng 6.
Số liệu của Sở Lao động Thương binh.
Và xã hội thành phố cho thấy.
Có 2.274 công ty hoàn tất thủ tục giải thể.
Và 9.308 doanh nghiệp tạm ngưng hoạt động.
Trong 6 tháng đầu năm.
Mỗi tháng có khoảng 7 người lao động thất nghiệp.
Một ngày mới bắt đầu có khoảng 230 người.
Ở nhà và thất nghiệp.
Ủy ban nhân dân tp hcm cho biết.
Đến nay, thành phố đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh.
Song tình hình diễn biến còn phức tạp.
Kinh tế thành phố nói chung.
Và cộng đồng doanh nghiệp bị ảnh hưởng nặng nề.
Lao động sụt giảm, nguồn nguyên liệu phụ thuộc nhập khẩu khan hiếm.
Tiếp cận khách hàng bị ảnh hưởng.
Chuỗi cung ứng bị gián đoạn.
Số lượng đơn hàng bị giảm đột ngột.
Khó khăn của doanh nghiệp kéo theo người lao động bị ảnh hưởng.
Như cắt giảm giờ làm hoặc buộc phải nghỉ việc.
Giãn việc phải nghỉ luân phiên dẫn đến giảm thu nhập.
Mới đây, thành phố Hồ Chí Minh đã tháo gỡ khó khăn.
Trong việc thu gom rác thải.
Tại các khu cách ly tập trung trên địa bàn.
Theo đó, rác thải sinh hoạt.
Tại khu vực cách ly được xem như rác thải y tế nguy hại.
Nên được thu gom xử lý như rác y tế.
Phun khử khuẩn.
Đồng thời cần được vận chuyển trên phương tiện khép kín.
Nhằm tránh nguy cơ phát tán mầm bệnh ra cộng đồng.
Trước đó nhiều địa phương đã gặp phải khó khăn.
Khi không có đơn vị thu gom loại rác.
Tại những khu cách ly tập trung.
Đối với các khu phong tỏa.
Một trong những vấn đề mà rất là quan trọng cần phải xử lý đó là vấn đề về rác thải. Rác thải ở đây nó.

rác thải ở đây có phần liên quan đến rác thải y tế
Thải sinh hoạt.
Tuy nhiên các cái rác thải sinh hoạt.
Nó cũng có cái nguy cơ để mà lây nhiễm.
Thì riêng cái vấn đề rác thải y tế.
Thì phường cũng đã báo cáo.
Ngay các trường hợp khó khăn vướng mắc.
Lên thành phố và quận.
Thì qua đó cũng đã được sự quan tâm chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Thì hiện nay thì phường cũng ký hợp đồng.
với công ty môi trường huyện thành phố
Để thực hiện việc thu gom.
Xử lý rác thải y tế theo đúng quy định.
Và đảm bảo an toàn cho trong khu phong tỏa cũng như ngoài.
Về giá thu gom rác thải.
Các địa phương đã được tạo điều kiện.
Ký hợp đồng với công ty môi trường đô thị thành phố.
Và được hưởng giá ưu đãi là hơn 10 đồng.
Trên 1 kg rác.
Như vậy, vấn đề khó khăn trong xử lý rác thải.
Mà truyền hình Công an Nhân dân đã nhiều lần phản ánh.
Đến nay đã được tp hcm tháo gỡ.
Đảm bảo vệ sinh môi trường.
Tại các điểm cách ly phong tỏa.
Ngăn chặn được nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Liên quan đến ca dương tính COVID-19.
Là nữ công nhân đang làm việc.
Tại công ty FAPV.
Khu chế xuất Tân Thuận, quận 7.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm cho biết.
Chị này không có khả năng lây nhiễm cho người khác trong công ty.
Trước đó, ngày 9 tháng.
6, sau khi nhận được thông tin.
Một công nhân làm việc tại công ty FAPV.
Lực lượng chức năng đã khoanh vùng những trường hợp tiếp xúc gần.
Và lấy mẫu xét nghiệm 145 người.
Làm cùng phân xưởng.
Từ khi có yếu tố dịch tễ.
Nữ công nhân trên đã được cách ly tại khu vực phong tỏa.
Từ ngày 31 tháng 5.
Và kết quả xét nghiệm lần một âm tính.
Nên khó trở thành nguồn lây nhiễm.
Đồng thời kết quả xét nghiệm 145 trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân này.
Đều âm tính.
Nên không có khả năng lây nhiễm cho người khác trong công ty.
Trước đó nữ công nhân là F1.
của bệnh nhân sáu nghìn bảy trăm tám mươi bảy
Cư trú tại hẻm 245 Nguyễn Trãi, quận 1.
Nữ công nhân cũng đã nghỉ làm từ ngày này.
Kính thưa quý vị.
Ngày 10 tháng 6, mạng xã hội xuất hiện.
Đoạn clip ghi lại cảnh một phụ nữ.
Khoảng 50 tuổi, không đeo khẩu trang.
Và có lời lẽ khiếm nhã.
Một mực đòi vào khu vực đang thực hiện cách ly Covid-19.
Sự việc được cho là xảy ra.
Ở phường 5, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đoạn clip, khi không được đi qua khu vực.
Có rào chắn, có biển khu vực cách ly.
Người phụ nữ khoảng 50 tuổi đã lớn tiếng chửi bới.
Lực lượng chức năng giải thích khu vực đang thực hiện cách ly.
Người phụ nữ vẫn không ngừng la hét.
Tổ công tác tiếp tục giải thích.
Và yêu cầu người này đi đường khác.
Bởi yêu cầu đeo khẩu trang phòng dịch.
Nhưng người phụ nữ vẫn ngoan cố chống đối.
Bằng những lời lẽ ngang ngược.
Sự việc được nhiều người dân chứng kiến và phản ứng.
Lúc này người phụ nữ mới chịu đeo khẩu trang.
Sau khi đoạn clip được đăng tải.
Nhiều người tỏ ra ngán ngẩm trước hành động của người phụ nữ.
Thiếu ý thức phòng chống dịch này.
Gây khó khăn cho lực lượng thi hành công vụ.
Kính thưa quý vị, các lực lượng tham gia tuyến đầu.
Phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Luôn phải đối mặt với những khó khăn.
Và nguy cơ lây nhiễm khi phải tiếp xúc với nhiều người.
Và trường hợp một chiến sĩ công an quận Tân Phú.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Bị nhiễm Covid-19 trong quá trình trực chốt.
Tại các điểm nóng là một minh chứng.
Tuy nhiên thì không vì thế mà nản lòng.
Các anh vẫn vững vàng.
Trong cuộc chiến chống dịch như chống giặc.
Từ khi thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 tại quận Gò Vấp, tp hcm.
Tập thể cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông.
Và trật tự công an quận Gò Vấp.
Là một trong những đơn vị tuyến đầu.
Thực hiện đảm bảo giãn cách xã hội.
Nhằm kiểm soát và phòng chống dịch bệnh lây lan.
Dù khó khăn vất vả.
Nhưng các anh vẫn đang nỗ lực hết mình.
Vì nhiệm vụ.
Hiện tại thì khí hậu thời tiết.
Mưa nắng thất thường.
Cái quân số của chúng tôi rất là mỏng.
Mà phải đảm trách là 12 chốt trên địa bàn.
Làm việc cả ngày và đêm.
Một số anh em.
Trong 10 ngày qua đã chưa được về nhà.
Chuyên tâm thực hiện nhiệm vụ.
Nhưng trong quá trình kiểm soát.
Cũng như hướng dẫn người tham gia giao thông.
Thì khó cái việc mà thực hiện cái việc đảm bảo khoảng cách.
Cho nên là cái nguy cơ.
Mà lây nhiễm bệnh rất là cao.
Bên cạnh đó.
Ý thức của người tham gia giao thông.
Trong việc thực hiện chỉ thị số 16.
Còn chưa có cao.
Cho nên chúng ta cần phải có biện pháp tuyên truyền.
Đặc biệt là đối với các địa bàn giáp ranh.
Phải nâng cao cái việc tuyên truyền lên.
Để người dân nâng cao nhận thức.
Và hạn chế cái việc ra vào địa bàn Gò Vấp.
Không chỉ thế.
Trong lúc trực chốt giữa mưa nắng thất thường.
Các chiến sĩ công an và lực lượng thực thi nhiệm vụ.
Tại các chốt kiểm soát.
Sự phản ứng của một số người dân thiếu ý thức.
Nhiều trường hợp không mang điện thoại để khai báo y tế online.
Hoặc không có điện thoại.
Đều được các anh tận tình hướng dẫn.
Trong khi đi làm nhiệm vụ.
Thì tất cả trên được đều được trang bị.
Như là nón, kiếng, khẩu trang, bao tay.
Khi ra làm nhiệm vụ.
Để đảm bảo an toàn sức khỏe cho chính mình.
Và cho người nhà.
Trong quá trình đi làm thì.
Sau khi làm về.
Thì mình phải làm vệ sinh.
Tẩy rửa sát trùng này kia rồi hết.
Cho nó sạch sẽ.
Rồi mới tiếp xúc được với lại người nhà.
Hoặc là đồng chí đồng đội trong cơ quan làm việc.
Ngoài việc trực chốt ở đây ra.
Sau khi trực chốt xong.
Thì tổ sẽ đi chống đua.
Ban đêm thì chống đua.
Xử lý các xe lạng lách.
Hoặc là các lỗi.
Không đội mũ, nhất là cái lỗi mà về.
Không đeo khẩu trang.
Có những trường hợp như trong nhà.
Đi ra mà quên đeo thì mình nhắc nhở.
Mình kêu vô nhà hoặc là tụ tập trước nhà.
Một hai người gì đó.
nói chuyện với nhau thì mình kêu có gì vô nhà

không có cho tụ tập ngoài đường
Những hình ảnh trên cho thấy.
Muôn vàn khó khăn nguy hiểm.
Mà lực lượng công an, quân đội, y bác sĩ, dân quân tự vệ.
Hay cả các bạn tình nguyện viên.
Đang gặp phải.
Do đó, càng trân quý sự hy sinh thầm lặng.
Của các anh chị.
Mới đây, rất nhiều mạnh thường quân, các doanh nghiệp.
Đã chuyển đến các điểm nóng về dịch covid mười chín.
Vật tư, thiết bị y tế để trang bị thêm.
Cho lực lượng chức năng khi làm nhiệm vụ.
Góp phần công sức để đẩy lùi dịch bệnh.
Đảm bảo an toàn cho các lực lượng tuyến đầu.
Kính thưa quý vị.
Tại huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Các tổ nhân dân tổ Covid mười chín.
Tại cộng đồng đã phát huy vai trò hiệu quả.
Trong việc đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Ra từng đối tượng.
Và hỗ trợ lực lượng chức năng.
Trong việc tuyên truyền, vận động, giám sát nhân dân.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác phòng chống dịch.
Trên địa bàn khu dân cư.
Và sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hiện xã Lâm Sang, huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai.
Có 69 tổ nhân dân và 6 tổ covid cộng đồng.
Trong thời gian qua, các tổ nhân dân, tổ covid cộng đồng.
Thường xuyên đến nhà dân để tuyên truyền nhắc nhở.
Thực hiện các quy định phòng chống dịch.
Khi có các trường hợp đi từ vùng dịch tễ về.
Các thành viên theo dõi giám sát.
Thường xuyên các đối tượng.
Kết quả từ đầu năm 2021 đến nay.
Có 4 trường hợp F1, 5 trường hợp F2.
Và 75 trường hợp F3.
Đã được các tổ báo ngay cho chính quyền địa phương.
Lấy mẫu xét nghiệm và cách ly đúng quy định.
Cơ bản là phải nắm bắt được tất cả các thành viên.
Của các gia đình đi làm xa.
Ở vùng dịch.
Rồi những cái mối quan hệ.
Rồi chúng tôi đã thành lập trên 15 tổ giám sát cộng đồng.
Để những họ cung cấp thông tin.
Phải vào từng gia đình.
Đi tận ngõ, gõ tận cửa những gia đình.
Mà có bà con, anh em, con cháu, thân nhân.
Đang đi làm ở khu vùng dịch.
Công tác tuyên truyền vận động người dân.
Sử dụng cây 5K.
Và đặc biệt là tuyên truyền cho người dân.
Có cái ý thức trách nhiệm.
Cung cấp các thông tin.
Đối với các trường hợp.
Từ các nơi khác về.
Chúng tôi có kế hoạch vận động.
Cho khai báo y tế.
Nếu trường hợp mà trong trường hợp phải cách ly.
Thì chúng tôi đề xuất là đưa đi cách ly tập trung.
Hoặc cách ly tại nhà.
Hiện trên địa bàn đang cách ly tập trung 90 trường hợp.
Tại khu cách ly tập trung của huyện.
Trước tình hình dịch bệnh hiện nay.
Địa phương tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao vai trò trách nhiệm của nhân dân.
Đồng thời thành lập mới các tổ covid cộng đồng.
Nhờ sự cơ động hiệu quả của các thành viên trong tổ.
Nên công tác phòng chống dịch.
Đạt được nhiều kết quả tích cực.
Hạn chế dịch bệnh lây lan ra khỏi cộng đồng.
Tiếp tục thành lập.
Trên 10.000 tổ.
Để công tác kiểm tra giám sát.
Đặc biệt là.
Di biến động của những người.
Ở địa phương khác tới.
Và một số.
Học sinh, sinh viên.
Ở các vùng dịch về.
Để nắm bắt và khai báo y tế.
Đảm bảo công tác phòng dịch.
Đạt hiệu quả chất lượng cao.
Với những hoạt động trách nhiệm không mệt mỏi.
Của các tổ nhân dân.
Tổ covid mười chín tại cộng đồng.
Tạo nên thế trận lòng dân trong phòng dịch.
Giúp chính quyền địa phương và các cấp các ngành.
Thực hiện nhiệm vụ phòng chống, khoanh vùng.
Và dập dịch hiệu quả.
Chuyển sang một thông tin khác.
Kể từ khi thành phố Hồ Chí Minh thực hiện giãn cách xã hội.
Nhiều thai phụ đã gặp khó khăn.
Khi không tìm được nơi khám thai.
Và đối mặt với nguy cơ lây nhiễm chéo.
Và trước tình hình trên.
Bệnh viện Hùng Vương đã thành lập một khu khám sản phụ khoa riêng.
Dành cho những trường hợp.
Ở trong vùng dịch tễ.
Và các bệnh nhân có các triệu chứng sốt ho.
Nhiều địa điểm ở thành phố Hồ Chí Minh đang xuất hiện.
Các ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Và thực hiện giãn cách xã hội.
Khiến các sản phụ phải bỏ lỡ lịch hẹn khám thai định kỳ với bác sĩ.
Bởi không dễ tìm được một nơi khám thai.
Đáp ứng điều kiện cơ sở vật chất.
Để khám cho người trong vùng dịch tễ.
Chính vì vậy, việc triển khai khu vực khám riêng.
Cho sáng phụ ở bệnh viện Hùng Vương.
Là giải pháp được nhiều người mong đợi. Em cảm thấy lo lắng tại vì đi sợ đi tới bệnh viện là không biết là có bị ai bị dịch hay gì không á. Rồi em cũng sợ là em bị dính lọ đi tới.
Tại khu vực khám sản phụ khoa.
Dành riêng cho người ở vùng dịch tễ.
Có đầy đủ máy móc trang thiết bị y tế.
Để thực hiện các xét nghiệm cận lâm sàng.
Giúp sản phụ không cần phải di chuyển nhiều nơi.
Tránh nguy cơ lây nhiễm chéo nếu có dịch bệnh.
Khoảng từ 2 đến 3 tuần trở lại đây.
Khi mà phát hiện ra nhiều ca dương tính.
Và có nhiều vùng dịch tễ.
Thì số lượng bệnh nhân đến.
Ở trong vùng dịch tễ, trong vùng cách ly.
Thì nhiều hơn.
Do đó cái số lượng bệnh khám cũng gấp 3 đến 4 lần.
So với lúc trước.
Trước đây thì khi bệnh nhân đến.
Ở cái khu vực phòng khám.
Thì sau khi thăm khám.
Thì bệnh nhân sẽ được hướng dẫn.
Đến cái khu vực lấy máu.
Hoặc là đến cái khu vực siêu âm.
Và khi có kết quả thì quay về phòng khám.
Để được trả kết quả đi về.
Tuy nhiên trong cái khu vực cách ly của bệnh viện.
Thì tất cả những các xét nghiệm.
Ví dụ như xét nghiệm máu hoặc là siêu âm.
Thì đều được thực hiện trong khu cách ly.
Để tạo điều kiện cho người dân khám chữa bệnh.
Trong thời gian giãn cách.
Sở Y tế tp hcm cũng đã có văn bản.
Hướng dẫn quy trình xử lý khi bệnh viện.
Đặc biệt là các thai phụ.
Những người có nguy cơ rủi ro cao.
Giúp họ không còn lo sợ khi đến trung tâm y tế.
Vì nguy cơ lây nhiễm.
Hoặc không được chăm sóc khẩn cấp.
Khi các dịch vụ y tế đang bị quá tải.
Và do phong tỏa một phần. Trong phần tiếp theo của chương trình, tần suất hoạt động của xe buýt được giảm để phòng dịch Covid-19. Phụ nữ Công an Nhân dân chung tay tiêu thụ nông sản giúp nông dân vùng dịch. Chương trình tiếp tục với các tin.
trong phần tiếp theo của chương trình

để phòng dịch covid mười chín

Toàn. Đại diện lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cho biết đây chỉ là một số khuyến nghị của phía tư vấn ACT đưa ra trong những ngày đầu đánh giá an toàn.
Về dự án. Tuy nhiên, vào ngày 29 tháng 4, tư vấn Pháp ACT đã cấp chứng nhận an toàn hệ thống cho dự án này. Theo tư vấn ACT, khi thử nghiệm 10 quy trình khẩn cấp của hệ thống thì có tới 8 quy trình thất.
Cao điểm phòng chống dịch bệnh COVID-19 kể từ ngày 7 tháng 6 cho đến hết ngày 30 tháng 6. Và việc làm này là để ứng phó với dịch bệnh và cũng một phần vì ít hành khách. Theo các chuyên gia, đây cũng là cơ hội để nhìn nhận lại các vấn đề tồn tại để nâng cao chất lượng của tuyến xe buýt. Khung cảnh vắng vẻ tại các bến xe.
Giờ đây càng thêm vắng vẻ hơn.
Khi tần suất hoạt động của xe buýt đã giảm 15%.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Thì việc giảm tần suất hoạt động là cần thiết.
Song việc điều chỉnh vẫn dựa trên nguyên tắc.
Đảm bảo không làm xáo trộn lớn.
Đến nhu cầu đi lại của hành khách.
Việc các phương tiện giao thông công cộng.
Buộc phải giảm tần suất hoạt động.
Tôi nghĩ cũng là điều dễ hiểu.
Vì số lượng hành khách đã giảm quá nhiều.
Vì cái tính chất là giao thông công cộng.
Vẫn cần phải có mặt để phục vụ.
Cho nhu cầu của người dân.
Các cơ quan quản lý không giảm số lượng.
Đi chỉ còn 50%.
Chỉ giảm khoảng 15%.
Tôi nghĩ đó cũng là một cái giải pháp cũng tương đối là hợp lý.
Theo các chuyên gia giao thông.
Dịch bệnh cũng là cơ hội để nhìn nhận lại.
Các vấn đề tồn tại bất cập của giao thông công cộng.
Chủ động như xe buýt.
Rõ ràng, việc mở rộng các tuyến buýt.
Đã và đang từng bước nâng cao chất lượng dịch vụ.
Song để người dân mặn mà.
Và sử dụng xe buýt làm phương tiện di chuyển.
Thì cần nâng cao văn hóa, đạo đức của lái xe, phụ xe.
Chính những con sâu làm dầu nồi canh này.
Đã vô tình tạo định kiến không tốt.
Góp phần khiến sản lượng xe buýt liên tục sụt giảm.
Trong giai đoạn này chúng ta tương đối.
Rảnh tay hơn.
Trong cái việc phục vụ.
Nhu cầu đi lại của người dân.
Nên chăng là xem xét.
Cái khả năng nâng cao.
Các chất lượng dịch vụ của mình.
Bản thân tôi là một người cũng sử dụng xe buýt.
Khá là thường xuyên.
Nhìn nhận của tôi đó là dịch vụ là tương đối tốt.
Nhưng cái thái độ.
Cùng cách lái xe.
Của người lái xe.
Cũng như là thái độ.
Của phụ xe.
Là chưa được.
Hòa nhã thân thiện đối với người đi xe.
Đối với khách hàng.
Thì trong giai đoạn này nên chăng là chúng ta.
Nâng cao cái tinh thần dịch vụ.
Của lái xe cũng như phụ xe.
Để trong tương lai.
Sẽ thu hút được nhiều hơn.
Lượng khách sử dụng xe buýt.
Là một trong hai cơ sở y tế.
Làm nhiệm vụ tiếp nhận điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Của thành phố Đà Nẵng.
Tính đến chiều ngày 10 tháng 6.
Trung tâm Y tế huyện Hòa Vang.
Chỉ còn lại 18 bệnh nhân.
Trung tâm đã lên kế hoạch làm sạch bệnh viện.
Để khôi phục lại hoạt động khám chữa bệnh.
Ở giai đoạn 1.
Tức là khi số lượng bệnh nhân covid.
Dưới 20 người sẽ bố trí sắp xếp.
Để tiếp nhận tất cả trường hợp.
Người bệnh cấp cứu và khám chữa bệnh ngoại trú.
Tại khu khám bệnh.
chiều ngày mười tháng sáu
Sáu, sau thời gian điều trị.
Nhiều lần cho kết quả âm tính với Covid-19.
Sáu bệnh nhân đã được trung tâm y tế huyện Hòa Vang.
Cho xuất viện.
Như vậy, tính đến ngày 8 tháng 5.
Trung tâm đã thu dung điều trị chăm sóc.
75 bệnh nhân mắc Covid 19.
Trong đó có hai bệnh nhân diễn biến nặng.
Đã được chuyển sang bệnh viện phổi.
Người bệnh công bố điều trị khỏi.
hiện chỉ còn mười tám bệnh nhân

Trong đó có những người đã từ 1 đến 2 lần.
Cho kết quả xét nghiệm âm tính.
Chính kinh nghiệm.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Của một bệnh viện dã chiến.
Khi Đà Nẵng bùng phát dịch năm hai nghìn.
Nên việc điều trị cho bệnh nhân.
Mắc Covid 19 lần này.
Của trung tâm y tế Hòa Vang.
Có nhiều điểm thuận lợi.
Với cái kinh nghiệm mà bệnh viện dã chiến trước đây.
Thì đợt này.
Rõ ràng thì chúng tôi.
Cũng có kinh nghiệm nhiều hơn.
Và đặc biệt đó là cái sự chủ động.
Và cái công tác.

Chuyên môn về điều trị.
Cũng như kiểm soát nhiễm khuẩn.
Và tất cả các động tác khác.
Đã có kinh nghiệm.
Thì mình sẽ tiết kiệm được cái nhân lực.
Cũng như công sức.
Số lượng bệnh nhân Covid 19 dưới 20 người.
Do đó, trung tâm y tế huyện Hòa Vang.
Đã triển khai làm sạch bệnh viện.
Để khôi phục lại hoạt động khám chữa bệnh.
Trong tình hình mới theo lộ trình.
Trước hết sẽ chuyển.
Tất cả số bệnh nhân còn lại.
Sang một cái khu.
Tất cả các cái khu khác.
Bắt đầu tiến hành để.
Khử khuẩn để làm sạch bệnh viện.
Theo cái phương pháp cuốn chiếu.
Thì sẽ có một cái lực lượng.
Kiểm soát nhiễm khuẩn.
Vào trong cái khu đó.
Sẽ làm sạch bệnh viện.
Trong vòng ít nhất là.
Từ 5 đến 7 ngày.
Để đảm bảo được tất cả.
Từ cơ sở vật chất.
Cũng như trang thiết bị.
Để được làm sạch.
Thực hiện làm sạch.
Tại cái khu điều trị.
Bệnh nhân Covid.
Thì làm đúng theo quy trình.
Của Bộ Y tế.
Cụ thể là.
Tất cả các tải lao.
Của từng khu.
Là có màu sắc riêng.
Và mỗi khâu.
Ví dụ như nhà vệ sinh.
Rồi khu hành chính.
Và khu bệnh nhân.
Là ba màu sắc riêng.
Cái nồng độ.
Mà để pha.
Cái lò rồi mình bê.
Để lau bề mặt.
Là mỗi nơi.
Là có một nồng độ riêng.
Hiện trung tâm y tế.
Huyện Hòa Vang.
Cũng đã sẵn sàng nhân lực.
Chờ ý kiến chỉ đạo.
Của Sở Y tế.
Để sau thời gian.
Làm sạch bệnh viện.
Sẽ tiến hành khôi phục lại.
Công tác khám chữa bệnh.
Ở giai đoạn một.
Tức là tiếp nhận.
Tất cả trường hợp.
Người bệnh cấp cứu.
Và khám chữa bệnh.
Tại khu khám bệnh.
Hướng đến giai đoạn 2.
Khi bệnh nhân covid mười chín.
Xuất viện hết.
Sẽ tiếp nhận điều trị.
Cho tất cả người bệnh.
Trên địa bàn.